Nhân kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, chiều nay Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến thăm và tặng quà.
Các gia đình thương binh liệt sĩ trong Công an Nhân dân.
Đến thăm và tặng quà đồng chí Thượng tá Vũ Văn Dưỡng, Phó trưởng phòng 3 Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Bộ trưởng Tô Lâm đã ân cần hỏi thăm, chia sẻ và động viên đồng chí Vũ Văn Dưỡng.
Đồng thời khẳng định những đóng góp của đồng chí Vũ Văn Dưỡng đã phát huy truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Luôn nêu cao tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Trong quá trình thực thi nhiệm vụ, Thượng tá Vũ Văn Dưỡng đã bị thương nặng.
Trong khi truy bắt đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Lý A Di, trú tại bản Ca Hầu, xã Na Ư, huyện Điện Biên.
Đồng chí Vũ Văn Dưỡng là thương binh 41%, trải qua 2 năm điều trị, đồng chí Dưỡng mới có thể đi lại bình thường.
Tiếp đó, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác đã đến thăm và tặng quà gia đình liệt sĩ Phạm Công Huy.
Đã hy sinh khi làm nhiệm vụ tại địa bàn xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Hành động dũng cảm, không quản ngại hy sinh, bảo vệ kỷ cương phép nước vì bình yên cuộc sống của nhân dân.
Đại úy Phạm Công Huy đã được truy tặng huân chương chiến công hạng nhất và được cấp bằng Tổ quốc ghi công.
Ân cần thăm hỏi, động viên thân nhân các gia đình liệt sĩ, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Đảng, nhà nước, nhân dân và lực lượng công an luôn biết ơn sự hy sinh, công hiến to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Những hy sinh, tổn thất cùng với những chiến công là tấm gương sáng.
Để những thế hệ cán bộ, chiến sĩ công an.